Công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Quang.
Trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 18 tháng 4 năm 2016, Quang đến huyện Ninh Sơn để xin ăn.
Khi đến nhà thờ Quảng Thuận, Quang vào xin tiền nhưng không có người.
Vào phòng của linh mục Lê Minh Cao cửa không khóa nên đối tượng đã vào lục soát và lấy cắp 124 triệu đồng cùng 6.000 đô la Mỹ rồi bỏ trốn.
Sau 4 tháng tích cực điều tra truy xét, vào ngày 3 tháng 8 năm 2016, Công an huyện Ninh Sơn phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã bắt giữ đối tượng Trần Văn Quang cùng tang vật khi Quang đang hành nghề ăn xin tại phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua đấu tranh, Quang khai nhận số tiền trên Quang sử dụng để tiêu xài cá nhân và dùng để đánh bạc.
Được biết, Trần Văn Quang từng có 3 tiền án về tội hủy hoại và trộm cắp tài sản.